Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường sau ổn định và suy yếu chậm.
Với dòng xiết gió Tây trên cao, nên tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Trong những ngày tới, trời vẫn duy trì rét đậm rét hại diện rộng.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 7 đến 10 độ.
Riêng vùng núi phổ biến là từ 3 đến 6 độ, có nơi vùng núi cao có thể giảm xuống 0 độ.
Ban ngày trời âm u với nhiệt độ cao nhất là ở dưới 15 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có rét đậm rét hại diện rộng kéo dài những ngày tới.
Những nơi núi cao đề phòng băng giá và mưa tuyết.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt thường nhật cũng như là các hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Từ đêm ngày 26 sang ngày 27 tháng 1, không khí lạnh sẽ tăng cường.
Nên mưa sẽ gia tăng, nhiệt độ duy trì ở mức thấp.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh khiến trời nhiều mây và có mưa rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to, tập trung ở khu vực phía Nam.
Do có mưa và tác động của gió mùa đông bắc nên nền nhiệt giảm sâu.
Trời rét hại ở các tỉnh như là Thanh Hóa, Nghệ An và rét ở các tỉnh Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Khu vực ở phía nam đèo Hải Vân cũng có mưa từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn dông.
Với nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh Đà Nẵng đến Quảng Ngãi là từ 23 đến 26 độ.
Riêng một số nơi thuộc Ninh Thuận, Bình Thuận có thể cao hơn từ 1 đến 3 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, thời tiết vẫn đặc trưng của mùa khô.
Với phổ biến là ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Lưu ý là về đêm và sáng, do sự khuếch tán của khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng giảm nhẹ, thấp nhất phổ biến là từ 14 đến 17 độ.
Sau đó ban ngày, nhiệt độ ban trưa sẽ tăng lên ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, trời phổ biến là có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Tối và đêm nhiệt độ thấp hạ về từ 21 đến 24 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi còn thấp hơn 21 độ, trời se lạnh.